Nhiều cầu vượt bộ hành được đầu tư xây dựng hàng chục tỷ đồng nhằm phục vụ mục đích sang đường của người dân.
Thế nhưng, hiệu quả sử dụng rất thấp, tình trạng người đi bộ băng qua đường một cách thản nhiên vẫn thường xuyên diễn ra.
Cắt ngang dòng xe đông đúc, tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Thành phố Hà Nội đã chủ trương xây dựng nhiều cầu vượt dành riêng cho người đi bộ.
Trên các tuyến đường có mật độ phương tiện tham gia giao thông dày đặc.
Với mục đích bảo đảm an toàn cho người đi đường.
Thế nhưng hiệu quả của chúng vẫn chưa được khai thác triệt đề.
Người đi bộ vẫn bất chấp nguy hiểm băng qua đường giữa dòng xe cộ đông đúc.
Hàng ngày tôi thường đi cắt qua đường bởi vì là có thể là do muộn học hoặc là những cái thời gian đấy là mất thời gian đi qua cầu.
Cho nên là tôi thường đi qua, tắt qua đường qua những không nên đi lên cầu vượt nữa.
Người dân ấy kiểu đi bộ dưới lòng đường thì nó chật, nó đông, cũng hay xảy ra tai nạn.
Có thể thấy rằng với nhiều nguyên nhân khác nhau.
Việc bất chấp băng qua đường vào những giờ cao điểm không chỉ nguy hiểm tới tính mạng của chính bản thân những người băng qua đường.
Mà còn gây cản trở với những phương tiện tham gia giao thông khác trên đường.
Người dân người ta có cầu vượt người ta không đi, người ta cứ băng qua đường là gây nguy hiểm, gây tai nạn.
Bởi vì rất là nhiều xe lưu thông qua, không quan sát được hết.
Nên tham gia giao thông ý thức hơn là đi có cái cầu vượt thì lên đi qua cầu vượt.
Thì nó tốt hơn vì muốn giữ tính mạng con người.
Thì lên đi như thế.
Bên cạnh việc người dân còn thiếu ý thức khi tham gia giao thông.
Thì việc chưa có quy hoạch tổng thể hệ thống cầu vượt trong mạng lưới giao thông đô thị.
Là vấn đề tồn đọng đã được chỉ ra nhiều năm nay nhưng vẫn chưa có giải pháp hữu hiệu.